Với phương châm tạm dừng đến trường nhưng không dừng học, ngành giáo dục và đào tạo đã nỗ lực bằng nhiều giải pháp khác nhau.
Duy trì hoạt động dạy và học cho học sinh như tổ chức dạy học trực tuyến, dạy học trên truyền hình.
Tuy nhiên, nếu ở hai hình thức này được triển khai khá thuận lợi ở những vùng có điều kiện tốt.
Thì ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa, giáo viên và học sinh đang gặp nhiều khó khăn để duy trì việc dạy và học.
Ghi nhận tại huyện miền núi Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Chiếc lá nhỏ dựng tạm trên quả đồi trơ trọi này là nơi hai em Hồ Thị Tâm và Hồ Thị Sương.
Ở thôn Khe Ngài, xã Đắc Rông tham gia học trực tuyến trong gần 3 tuần vừa qua.
Nhà ở chỗ khe trũng không bắt được sóng điện thoại nên mỗi ngày hai em phải đi bộ đến ngọn đồi.
Ngồi xuống đúng vị trí có sóng mới có thể tham gia lớp học.
Để có tiền mua sim 3G, Tâm và Sương đã phải tranh thủ đi làm nương rẫy thuê sau giờ học.
Dù khó khăn là thế nhưng hai em vẫn cố gắng không bỏ buổi học.
Nào. Thật ra vị trí nhà của em thì thấp, kiểu như ví dụ như là sóng yếu.
Từ đó em đã đi lên đồi để dò tìm sông để học online tốt hơn.
Thì như các lớp tôi dạy ở trên trường thì các em thường là sĩ số là dao động từ 37 đến 40 học sinh.
Nhưng khi học trực tuyến thì số lượng của các em chỉ.

Chỉ tính riêng điểm trường Trung học phổ thông Đắk Rông đã có hơn 50% các em học sinh không thể tiếp cận với hình thức học trực tuyến.
Học sinh ở đây hầu hết là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều kiện gia đình khó khăn, không thể mua sắm thiết bị phục vụ học trực tuyến.
Những gia đình có điện thoại.
Tv thì cũng không thể kết nối được internet.
Để hỗ trợ học sinh của mình.
Nhà trường đã kêu gọi nhiều tổ chức cá nhân ủng hộ.
Quyên góp, mua tặng sim 4G.
Tặng điện thoại cho các em đặc biệt khó khăn.
Có tinh thần hiếu học.
Nếu như mà tình hình dịch bệnh còn.
Dịch Covid còn chuyển biến phức tạp.
Thì nhà trường sẽ có cái biện pháp là.
Về tại địa bàn các thôn.
Bản tổ chức.
Với những cái nhóm nhỏ.
Là từ 5 đến 7 em.
Ở trong một địa bàn.
Ở các cái nhà học tập cộng đồng.
Để tổ chức dạy học cho các em.
Đảm bảo là các em nắm bắt được.
Cái kiến thức theo tiến độ chương trình.
Việc dạy và học trực tuyến.
Là hình thức còn khá mới mẻ.
Và nhiều thách thức đối với giáo viên.
Và học sinh vùng dân tộc thiểu số.
Vùng núi như ở Quảng Trị.
Trước những khó khăn ấy.
Tình yêu nghề, yêu con trẻ của các thầy giáo, cô giáo.
Và tinh thần ham học của các em học sinh.
Là động lực chính để thầy và trò.
Cùng vượt qua khó khăn, thiếu thốn.
Tiếp tục duy trì công tác dạy và học.